Những ngày này là thời gian cao điểm thu hoạch vụ lúa đông xuân tại tỉnh Quảng Trị.
Thế nhưng người dân tại huyện Triệu Phong thì đang rất hoang mang và bức xúc.
Trước tình trạng kẻ xấu cắm cọc sắt trên những thửa ruộng chưa thu hoạch.
Đây là hành vi cố tình phá hoại máy gặt lúa cũng như là đe dọa đến tính mạng của bà con nông dân.
Tỉnh Quảng Trị đang tích cực điều tra và làm rõ vụ việc.
Trên cánh đồng của người dân ở đội 7 thôn Nại Cửu, xã Triệu Thành, huyện Triệu Phong.
Xuất hiện hàng chục cọc sắt như thế này.
Những chiếc cọc dài từ 80 đến 90 cm, một đầu uốn hình móc câu, một đầu nhọn cắm xuống đất.
Lẫn trong các ruộng lúa đã chín nên nhìn bên ngoài rất khó để nhận ra.
Từ sau đợt gió lốc làm lúa đổ rạp xuống, người dân mới phát hiện những cái bẫy nguy hiểm này. Trúng cọc sắt thôi bức xúc thôi hương máy quá nhiều thôi bò đi. Hiện nay là coi như là nghèo sửa là đâu trên 2 triệu, trên 2 triệu đấy đấy. Mà rồi hồi mai còn thay cái dân răng nữa. Rồi cái cọc sắt.
Mà nhổ được là 63 cốc, mà bị 7 cốc là còn cái cốc sắt mà chứ mà cắm thấp quá thì máy cắt luôn đan xuống dưới.
Mà mai cái chiếc máy cày mình cày có lên thì phát hiện ra mình được vô.
Phát hiện ra là cái người dân là dẫm vô chân nữa, do đó sẽ bị thương.
Phát hiện ra là một là tổ chức họp dân đi tìm kiếm những cái cọc sắt còn lại nằm ở trên đồng ruộng.
Bà con ở đây là có một mong muốn là coi như là nhờ bên các cái chính quyền, các cơ quan để làm rõ và làm ra cái đối tượng.
Những ngày này nhiều máy gặt liên.
Hợp va phải cọc sắt, nhẹ thì mẻ lưỡi hái, nặng hơn thì bị hỏng máy, ngừng hoạt động.
Chi phí sửa chữa từ 5 đến 10 triệu đồng.
Vì vậy nhiều chủ máy rất hoang mang, hủy hợp đồng đã ký với hợp tác xã.
Việc thu hoạch lúa cũng bị đình trệ.
Nguyên nhân ban đầu có thể do sự cạnh tranh không lành mạnh giữa các chủ máy gặt.
Chúng tôi đã triển khai lực lượng về trực tiếp địa bàn.
Nắm tình hình và ghi nhận nội dung sự việc của bà con báo cáo.
Đồng thời là báo cáo lên đội hình sự công an huyện cùng phối hợp với đội hình sự công an huyện là tiến hành điều tra.
Hiện tại là chúng tôi đang tiến hành điều tra và sẽ cố gắng hết sức để làm rõ vụ việc.
Để đem lại bình yên cho an ninh trật tự tại địa phương.
Những thôn lân cận đã chuẩn bị làm đất cho vụ hè thu thì tại thôn Nại Cửu, huyện Triệu Phong.
Vẫn còn gần 10 hectare lúa chưa thu hoạch xong.
Người dân rất mong cơ quan chức năng sớm làm rõ và xử lý các đối tượng liên.
Quan để có thể yên tâm sản xuất và chuẩn bị cho vụ mùa mới.